Tháng khuyến mại năm 2019 của thành phố Hà Nội đã chính thức bắt đầu với chuỗi các hoạt động khuyến mại giảm giá hấp dẫn.
Đây là năm thứ 11 sự kiện này được tổ chức nhằm kích thích nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Góp phần tích cực hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tháng khuyến mại năm nay thu hút hơn 200 doanh nghiệp tham dự với hàng ngàn điểm khuyến mại trên khắp thành phố Hà Nội.
Người tiêu dùng Hà Nội sẽ có cơ hội mua hàng giảm giá từ 5% đến 100% với các mặt hàng đa dạng.
Như ngành hàng tiêu dùng, dịch vụ du lịch, nhà hàng khách sạn.
Điểm mới của chương trình năm nay là ban tổ chức sẽ phối hợp với các doanh nghiệp.
Đẩy mạnh minh bạch thông tin các sản phẩm, dịch vụ được giảm giá khuyến mại thông qua các mã code xác thực.
Các hoạt động mua sắm sẽ hướng tới đẩy mạnh thương mại điện tử, mua sắm không tiền mặt.
Trong sáng nay, Sở Công Thương Hà Nội đã có buổi kiểm tra tình hình thực hiện các chương trình khuyến mại.
Tại các doanh nghiệp và siêu thị, bảo đảm nguồn cung hàng hóa đạt tiêu chuẩn.